Vẫn còn hơn một tuần nữa mới hết thời gian cách ly toàn xã hội để chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Dù tất cả hàng quán, dịch vụ vui chơi đều đóng cửa, các doanh nghiệp vẫn chưa hoạt động bình thường trở lại.
Nhưng nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày gần đây lại có mật độ xe lưu thông khá đông đúc.
Ghi nhận tại một số tuyến đường của thành phố Hồ Chí Minh như Võ Thị Sáu, đường 3 tháng 2, trục đường Âu Cơ.
Lũy Bán Bích vào khung giờ cao điểm ngày 7 tháng 4 có khá đông phương tiện lưu thông.
Khác hẳn với hình ảnh vắng vẻ những ngày đầu thực hiện cách ly xã hội.
Lưu lượng xe trên những đường này chỉ ít hơn so với thời điểm trước khi có dịch chứ chưa hề vắng vẻ.
Đa số người dân khi tham gia giao thông đều tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên bên cạnh đó vẫn có những trường hợp không tuân thủ, thậm chí có người vẫn vô tư buôn bán trên vỉa hè.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, nhiều cơ quan, doanh nghiệp, cửa hàng không thiết yếu.
Đã đóng cửa để thực hiện cách ly xã hội.
Người dân hạn chế ra đường nếu không có việc cần thiết, giữ khoảng cách tối đa 2 mét và phải đeo khẩu trang.